Tại tỉnh Đắk Lắk, cùng với các ban ngành, đoàn thể đã tổ chức nhiều hoạt động thiết thực như thăm hỏi.
Tặng quà các gia đình chính sách, bà mẹ Việt Nam anh hùng, thương bệnh binh, sửa chữa, trao nhà tình nghĩa.
Cùng nhiều hoạt động hướng về người có công với cách mạng, thực hiện tốt phong trào đền ơn đáp nghĩa.
Tỉnh Đắk Lắk vừa tổ chức lễ trao tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng cho bốn mẹ.
Và truy tặng danh hiệu bà mẹ Việt Nam anh hùng cho 35 mẹ.
Hiện Đắk Lắk có 570 bà mẹ Việt Nam anh hùng, trong đó có 54 mẹ còn sống, đều được phụng dưỡng tại địa phương. Thì cũng nhờ Đảng, Nhà nước để qua cùng các con quan tâm cho mẹ. Ở dưới địa phương thì nay mẹ đã có một cái ngôi nhà để mà thờ cúng chồng con của mẹ. Sáng nay là nhân dịp ngày 27 tháng 7 là các con để đến đây thêm hỏi mẹ, mẹ cũng xin.
Làm tốt công tác đền ơn đáp nghĩa, thực hiện tốt chính sách ưu đãi của Đảng, Nhà nước.
Đối với người có công với cách mạng, cũng là góp phần xoa dịu nỗi đau cho những thương bệnh binh.
Đã chiến đấu quên mình vì sự nghiệp giải phóng dân tộc. Nhưng mà bây giờ Đảng, nhà nước như.
Thế này là cũng diễm phúc lắm rồi, thấy quan tâm lắm rồi. Vâng, hàng năm đó là nói chung là thị trấn cũng Tết hay là 27 tháng 7 cũng mang quà đùm đến.
Cũng có quả tiền của trung ương từ chủ tịch nước rồi xuống đến tỉnh đến huyện.
Nói chung các ban ngành quan tâm thì rất đầy đủ.
Còn biết mua nói chung là cũng biết nữa là ta cũng cảm ơn là chính sách của nhà nước rất sáng suốt. Vâng.
Trong 6 tháng đầu năm 2017, toàn tỉnh đã huy động được 5,6 tỷ đồng quỹ đền ơn đáp nghĩa.
Từ nguồn kinh phí này đã sửa chữa, nâng cấp 46 căn nhà tình nghĩa với số tiền 759 triệu đồng.
Xây dựng 63 căn nhà tình nghĩa với số tiền hơn 2,7 tỷ đồng.